Ngày 13 tháng 10 tại Hà Nội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã có buổi gặp mặt Ban liên lạc truyền thống Quân khu 1.
Nhân dịp đoàn về thăm thủ đô và tổ chức các hoạt động kỷ niệm 72 năm thành lập Quân khu 1.
Trong thời gian qua, Ban liên lạc truyền thống Quân khu 1 đã có nhiều hoạt động thiết thực và hiệu quả.
Trong công tác tìm hải cốt liệt sĩ, tri ân người có công, cũng như tạo điều kiện cho gia đình.
Con em người có công được học tập và ổn định cuộc sống.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ khẳng định.
Đảng, Nhà nước và Quốc hội luôn ghi nhớ công lao của các thế hệ chiến sĩ quân khu 1.
Đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng mong rằng trong thời gian tới, Ban liên lạc Quân khu 1 sẽ tiếp tục phát huy.
Truyền thống anh hùng vẻ vang của dân tộc, anh bộ đội Cụ Hồ để giáo dục tư tưởng cách mạng.
Truyền thống cho thế hệ trẻ, góp sức cùng toàn Đảng, toàn dân thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chiến lược.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới.